Trong khuôn khổ hoạt động tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đã chủ trì lễ báo công dâng Bác.
Kết quả 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam của ngành công thương.
Thực hiện lời Bác dạy, việc nước và việc nhà bao giờ cũng đi đôi với nhau.
Nền kinh tế quốc dân thịnh vượng nghĩa là sự kinh doanh của các nhà công nghiệp, thương nghiệp thịnh vượng.
Ngành công thương đã bám sát chủ trương của cuộc vận động người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.
Triển khai nhiều hoạt động thiết thực hiệu quả trên các mặt, góp phần hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu kinh tế.
Theo hướng kiềm chế lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Tổng mức lưu chuyển hàng hóa bán lẻ và dịch vụ từ năm 2009 đến nay đều có mức tăng trưởng trên dưới 10% so với năm trước.
Chỉ số giá tiêu dùng từ mức lạm phát 19,8% năm 2008 đã giảm xuống trên dưới 5%.
Trong 5 năm trở lại đây.
Tại các siêu thị, hàng Việt được duy trì trên 80%. Tại các kênh truyền thống, tỷ lệ hàng Việt tại các chợ, cửa hàng tiện lợi chiếm 60% trở lên.
Trước anh linh Bác, những đại biểu điển hình tiên tiến của ngành công thương.
Nguyện mãi khắc ghi và làm hết sức mình thực hiện lời Bác dạy.
Giới công thương phải hoạt động để xây dựng một nền kinh tế và tài chính vững mạnh và thịnh vượng.
Ngay sau lễ báo công, đoàn đại biểu đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.